Đồn biên phòng Quỳnh Phương, Bộ đội biên phòng Nghệ An đang tạm giữ một phương tiện để điều tra về hành vi cố tình xả thải ra biển.
Theo đó, khi tổ công tác tiếp cận được tàu mang biển kiểm soát LA 03266 đã yêu cầu thuyền trưởng xuất trình giấy tờ.
Một giấy chứng minh nhân dân mang tên Huỳnh Sâm Ran, sinh năm 1982, trú tại ấp Hiệp Bình, xã Mỹ Hiệp Sơn, huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang, là thuyền trưởng.
Còn lại không xuất trình được giấy tờ nào thêm. Kiểm tra bong tàu thì phát hiện còn hai khoang vẫn còn chứa chất thải, còn 10 khoang thì đã xả.
Theo lời khai của Huỳnh Sâm Ran, thì chất thải này là bùn hút nạo vét luồng của cảng gang thép Nghi Sơn.
Anh và các thuyền viên là người của công ty trách nhiệm hữu hạn Hiệp Thành có trụ sở tại quận 8, thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện vụ việc được báo cáo lên cấp trên có liên quan, tiến hành lấy mẫu để đi giám định, chất thải trên tàu bị tạm giữ có tác động đến môi trường biển hay không để có phương án xử lý.